Chỉ vì một con đường sình lầy sạt lở mỗi mùa mưa đến, mù mịt bụi khi mà nắng lên.
Mà người dân cả xã phải cam chịu cảnh gian khổ quanh năm.
Đáng buồn hơn cũng chính vì con đường chưa đạt chuẩn này.
Một xã anh hùng có hơn 1.200 hộ dân chưa được công nhận là nông thôn mới.
Phản ánh sau của phóng viên truyền hình nhân dân tại xã vùng cao An Lĩnh, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Mưa lũ đã qua nhiều ngày nhưng hơn 8 km đường về xã An Lĩnh vẫn bị xói lở, bồi lấp nhiều đoạn.
Việc đi lại vận chuyển hàng hóa nông sản của người dân cũng vì thế mà luôn bị ách tắc, đối mặt với nguy hiểm và gian nan.
Một thực trạng đã diễn ra hàng chục năm qua, đến nay vẫn chưa có giải pháp thỏa đáng. Đường thì khó lắm, khổ lắm. Tới đây mà nếu không làm thì phải múc cái hố, phải làm sao cho nó cháy chứ đừng có cho.
Là xã anh hùng, nhưng từ ngày giải phóng đất nước cho đến nay.
Hơn 1.200 hộ dân xã An Lĩnh phải cùng cam chịu khổ với con đường này.
Nhất là đối với trẻ em khi đến trường trong mùa mưa lũ, thường xuyên phải nghỉ học.
Đây cũng chính là trở ngại do đường chưa được lát bê tông đến trung tâm xã.
Vướng tiêu chí số 2 nên An Lĩnh chưa được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Mong các cấp lãnh đạo cấp trên để về để xem xét và đầu tư cơ sở vật chất để cho các cháu đi lại được dễ dàng và cháu học được có điều kiện học để cháu phát triển tốt hơn về mặt trí tuệ lẫn thể chất. Nguồn kinh phí thì hết sức khó khăn, huyện thì cũng không có khả năng để đầu tư được.
Mà chỉ có hàng năm là duy tu tạm thời là phục vụ đi lại cho bà con trong dịp Tết thôi.
Nhưng mà hết đó thì tiếp tục là mưa nó sạt lở lại.
Thiếu kinh phí nên chưa thể thực hiện được là câu trả lời muôn thuở trước cử tri của chính quyền các cấp.
Đối với tỉnh Phú Yên, địa phương còn nhiều khó khăn.
Lại phải đẩy nhanh tốc độ phát triển đô thị và công nghiệp để theo kịp các tỉnh bạn.
Đây là nỗ lực không mệt mỏi của địa phương này trong những năm gần đây.
Song không vì thế mà hạ tầng giao thông nông thôn phục vụ an sinh xã hội.
Cụ thể là con đường về xã vùng cao anh hùng An Lĩnh lại để như thế này.